Nghi ngờ nạn nhân cố tình che giấu nơi ở của bạn gái cũ mình nên Lê Phạm Vi Bình đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự gồm Lê Phạm Vi Bình, chú thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Về hành vi giết người, Nguyễn Hữu Thoại, Võ Văn Nhật và Đặng Văn Chiểu cùng chú thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Về hành vi không tố giác tội phạm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, thời gian gần đây, Lê Phạm Vi Huỳnh nhiều lần đi tìm bạn gái cũ để đòi số nợ 500.000 đồng nhưng không gặp.
Bình cho rằng Ngô Văn Tú biết bạn gái của mình ở đâu nhưng đang cố tình che giấu không cho gặp.
Nên Bình thủ sẵn dao rồi nhờ Nguyễn Hữu Thoại trở đến nơi Tú thuê trọ để nói chuyện và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả Tú bị thương và tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Nhật và Chiến đã đưa tiền giúp Bình bỏ trốn.
Biết đang bị truy bắt, ngày 17 tháng 8, Lê Phạm Vi Bình đến công an thị xã Long Mỹ đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội.